Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ suy yếu nhanh.
Đời gió Tây ở trên cao cũng chuyển dần sang hướng Tây Bắc.
Khiến cho độ ẩm không khí giảm đi.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ban ngày có những khoảng nắng và nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Trời chỉ còn rét nhẹ và xe lạnh vào thời điểm đêm và sáng.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay và sáng ngày mai phổ biến là 18 hai mươi một độ.
Vùng núi có nơi thấp hơn.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động từ 24 đến 27 độ.
Tại các tỉnh phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong vòng 24 giờ tới, thời tiết phổ biến là ít mưa.
Ngày có nắng gián đoạn và nhiệt độ sẽ tăng dần.
Cao nhất có thể lên đến là 26 hai mươi 29 độ.
Khu vực Trung và Nam Trung Bộ, sau những ngày mưa lớn kéo dài.
Gây ảnh hưởng sâu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Thì mưa đang có xuống giảm.
Chỉ còn xuất hiện rải rác với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trên toàn khu vực, đặc biệt là tại các tỉnh thuộc Trung Trung Bộ.
Sẽ có xuống tăng dần.
Cao nhất sẽ phổ biến là 25 hai mươi tám độ, Nam Trung Bộ cao hơn từ 28 đến 31 độ.
Hoạt động của rãnh thấp xích đạo phía Nam không còn mạnh mẽ như những ngày vừa qua.
Nên mưa trên hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có xu hướng giảm đi.
Dự báo ngày mai ở cả hai khu vực, ban ngày trời đều có nắng.
Và mưa rào chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Thời gian là không kéo dài.
Nên nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ, nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến là 27 ba mươi độ, còn Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ.
Ở trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển dần sang hướng đông đông bắc và cường độ phổ biến ở mức là cấp 5.
Cùng với thời tiết ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động hàng hải của người dân.
Tại khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc đến đông hoạt động ở mức cấp 4, có lúc là cấp 5.
Mưa rông xuất hiện rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và có thể xảy ra gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 24 đến 31 độ.
Tại khu vực Hà Nội trời nhiều mây, phổ biến là không mưa.
Sáng sớm có sương mù rải rác, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 18 đến.